Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội vào sáng nay báo cáo nhanh về 8 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 trên địa bàn là các F1 tiếp xúc với 2 ca nghi mắc đã được công bố vào tối ngày hôm qua.
Chùm ca bệnh thứ nhất ở Mỹ Đức là 5 trường hợp trong cùng một gia đình.
Người chồng sinh năm 1982, lái xe tự do, có tiền sử đi bán xe tại huyện Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An vào ngày 22 tháng 6, cùng F0 tại tỉnh Hà Nam, có triệu chứng vào ngày 1 tháng 7, xét nghiệm PCR dương tính ngày 5 tháng 7.
Được CDC thông báo vào tối qua. Đến sáng nay, vợ và ba con của anh này cũng có kết quả khẳng định dương tính và đều xuất hiện triệu chứng ho sốt.
Hiện khu vực nhà của các bệnh nhân đã tạm thời bị phong tỏa để điều tra dịch tễ.
Chùm ca bệnh thứ hai ở huyện Đông Anh liên quan đến công ty xây khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Bệnh nhân là nhân viên bảo vệ của công ty xây.
Qua điều tra sơ bộ, có 3 trường hợp dương tính tại công ty là F1 của bệnh nhân.
Một trường hợp dương tính mới tại quận Hoàng Mai liên quan đến chuyến bay về từ thành phố Hồ Chí Minh là F1.
Lái xe taxi chở bốn bệnh nhân Thanh Hóa dương tính.
Như vậy đến nay Hà Nội đã ghi nhận thêm 10 ca dương tính mới với COVID-19.